Phô mai Gouda có tên giống thành phố phía nam của Hà Lan, nhưng không giống như mọi người nghĩ.
Không có một nơi nào ở Gouda sản xuất phô mai.
Vào thời Trung Cổ, Gouda là nơi được đặt cách cho thị trường kinh doanh phô mai.
Đây là thành phố duy nhất mà người kinh doanh phô mai đem sản phẩm của mình đến đây để mua bán.
Chính vì vậy, họ đã dùng tên thành phố để đặt cho loại phô mai này.
Ngày nay chỉ có 280 hộ gia đình trên toàn Hà Lan sản xuất phô mai dạng Boerenkaas.
Tức là phô mai làm từ sữa của động vật sống trong cùng một trang trại.
Các loại phô mai được dán nhãn Boerenkaas được làm từ sữa tươi chưa khử trùng.
Thế nhưng chỉ có hai trang trại đưa tên tuổi của phô mai này lên tầm cao mới.
Đó là Boren, Gouda, Oplescat và một loại phô mai thủ công lâu đời.
Một loại phô mai trang trại làm từ sữa tươi đặc biệt phải nặng ít nhất 20 kg và có thể sản xuất vào mùa hè.
Kèm theo điều kiện gia súc của trang trại phải được chăn thả ở khu vực Greenhurst.
Nằm giữa thành phố Amsterdam, Rotterdam và Utrecht.
Bà Marise Van der Poel cùng với gia đình đã gắn bó với nghề làm phô mai truyền thống được 26 năm.
Trang trại của bà sở hữu hơn 150 con bò, cho sữa hai lần mỗi ngày.
Pho mai được làm từ sữa để lạnh từ hôm trước và sữa nguyên chất còn ấm.
Mỗi ngày chồng tôi thức dậy và vắt sữa vào 5 giờ sáng và 10 giờ tối, còn tôi sẽ làm sữa chua.
7 giờ sáng tôi đã có khoảng
Lít sữa. Sau đó tôi cho một ít rennet vào để sữa đặc lại.
Tôi để sữa nghỉ trong 30 phút, sau đó cắt nó thật chậm.
Phần sữa tươi sẽ lắng xuống bên dưới, còn phần nước của sữa sẽ nổi lên trên.
Tôi mang phần váng sữa này tới nơi khác trong trang trại, còn phô mai tươi chúng tôi khuấy đều lên.
Làm ấm ở mức nhiệt 37 độ như nhiệt độ cơ thể con bò.
Quá trình thêm nước ấm cho vào phô mai được gọi là làm sữa đông sẽ khiến cho phô mai ngọt hơn.
Loại bỏ đường lactose.
Vì chất này có thể chuyển hóa thành acid.
Các khối sữa đông sau đó được ép lại với nhau thành hình trong khuôn gỗ.
Chúng tôi vẫn sử dụng khuôn gỗ có từ thời ông bà bởi chúng khá đặc biệt trong quá trình làm pho mai.
Chỉ có một số nơi ở Hà Lan vẫn dùng khuôn gỗ để chế biến phô mai.
Tôi nghĩ khuôn gỗ là tốt nhất để giữ ấm và cũng để cho phô mai có hương vị đặc biệt.
Nhất là loại phô mai được ủ hơn 2 năm.
Chỉ có hai trang trại ở Hà Lan làm loại phô mai này, thật sự rất đặc biệt.
Phô mai sẽ có một miếng dán nhãn riêng gồm thành phần protein sữa, thời gian và địa điểm sản xuất.
Các khối sữa đông được ép trong khuôn gỗ khoảng 2 tiếng cho mỗi mặt.
Đến tối, họ sẽ cho các khối sữa đông vào bể nước muối để ướp mặn.
Đó là một cách tự nhiên nhất để ướp mặn cho pho mai.
Điều này khác với cách làm công nghiệp.
Họ sẽ ướp muối trực tiếp vào các khối phô mai trong quá trình làm.
Bánh phô mai ngâm nước muối trong 5 ngày, để khô trong một ngày.
Sau một tuần.
Bà Marise sẽ phủ thêm bên ngoài ba lớp phô mai cho mỗi bên.
Mỗi tuần có khoảng 90 khối phô mai sẽ được chuyển đến trang trại lớn hơn để ủ.
Một miếng phô mai có hạn sử dụng trong 2 năm.
Kết cấu của phô mai Gouda rất mềm.
Vì thời gian cất giữ càng lâu.
Thì phô mai càng cứng, càng mặn khiến cho hương vị thơm ngon hơn.
Phô mai Gouda được cấp chỉ dẫn địa lý trên toàn Liên minh châu Âu dưới tên Gouda Holland.
Điều này chứng nhận rằng phô mai có nguồn gốc từ Hà Lan.
được làm bằng phương pháp.
Truyền thống và sữa tươi chuẩn Hà Lan.